Mưa lũ luôn kéo theo những thiệt hại nặng nề và những trận lũ đột ngột sẽ còn kéo theo nhiều mất mát hơn cho bà con.
Vừa qua, đợt mưa lũ dị thường, trái quy luật tại các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên đã làm 4 người tử vong và mất tích, thiệt hại hơn 2.300 tỷ đồng.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có báo cáo nhanh tình hình khắc phục hậu quả mưa lũ miền Trung.
Theo đó, đợt mưa lũ dị thường trái quy luật xảy ra ở các tỉnh miền Trung Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4 vừa qua đã làm 4 người chết và mất tích.
Ngoài ra, có 2.592 lồng nuôi tôm hùm thiệt hại, 262 thuyền bị chìm.
Hiện nay mới trục vớt được 171 tàu, tỉnh Thừa Thiên Huế 7 trên 7 tàu, Bình Định 18 trên 77 tàu, Phú Yên 86 trên 117 tàu, Khánh Hòa 60 trên 60 tàu.
Trên 88.000 hecta lúa và hơn 16.000 hecta hoa màu bị gãy đổ, ngập trong lũ, thiệt hại lên tới 2.300 tỷ đồng.
Nhấn mạnh đây là đợt mưa lũ bất thường trái quy luật ở miền Trung Tây Nguyên, nhưng theo Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, công tác ứng phó từ trung ương đến địa phương được triển khai sớm, không bị động bất ngờ.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản chỉ đạo rất sớm ngày 28 tháng 3.
Và sau đó ngày 30 đến 31 tháng 3 tiếp tục ban hành hai văn bản chỉ đạo các tỉnh Trung Bộ, Tây Nguyên triển khai ứng phó mưa lũ thiên tai.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho rằng công tác ứng phó thiên tai ở một số địa phương vẫn còn tồn tại, hạn chế khi để mất người, thiệt hại lớn về tài sản.
Công tác dự báo, cảnh báo chưa đến cấp huyện, xã và chưa cụ thể.
Bên cạnh đó, nguồn lực, trang thiết bị phòng chống thiên tai của các cơ quan ở tuyến huyện, xã còn thiếu và yếu cả về số lượng, chất lượng và chưa đủ.
Năng lực ứng phó khi xảy ra thiên tai bất thường.
Bên cạnh đó, đợt lũ dị thường diễn ra trong 4 ngày đã làm cho tỉnh Thừa Thiên Huế thiệt hại trên 1.100 tỷ đồng, trong đó ngành nông nghiệp bị thiệt hại nặng nề nhất.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, trong đợt lũ dị thường từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 3 tháng 4 đã làm địa phương này thiệt hại khoảng 1.103 tỷ đồng.
Trong đó ngành nông nghiệp bị thiệt hại nặng nề nhất với trên 935 tỷ đồng.
Đợt mưa lũ này đã làm hai người ở huyện Quảng Điền và Phong Điền thiệt mạng, 5 người bị thương, 37 ngôi nhà bị tốc mái do lốc xoáy.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh đề xuất Trung ương hỗ trợ 1.500 tấn lúa giống ngắn ngày và cực ngắn ngày để người dân tái sản xuất.
Tấn hạt giống rau và 5 tấn hạt giống ngô, 2.000 tấn gạo để trợ giúp xã hội đột xuất.
Đối với các hộ gia đình, cá nhân gặp khó khăn do thiên tai.
Hỗ trợ kinh phí để tiêu úng khoảng 7 tỷ đồng, 100 tỷ đồng để tu bổ sửa chữa các công trình dân sinh, thủy lợi, đê điều phục vụ sản xuất.
Về lâu dài, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đề nghị sớm triển khai đầu tư xây dựng hồ Ô Lâu Thượng tại huyện Phong Điền.
Triển khai xây dựng hồ chứa nước Thủy Cam huyện Phú Lộc, nâng cấp sửa chữa đập Thảo Long, Cửa Lát.
Tiếp tục hỗ trợ kinh phí để đầu tư nâng cấp hệ thống đê ven phá Tam Giang, cầu 2 theo chương trình nâng cấp đê biển của chính phủ.
Hy vọng với sự hỗ trợ kịp thời của địa phương, người dân tại những vùng chịu ảnh hưởng nặng nề của mưa bão có thể trở lại cuộc sống thường nhật một cách sớm nhất.